Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nhan Thành Trung, 42 tuổi, ngụ ấp Trà Kha, xã Đại An, huyện Trà Cú.
Và Tăng Văn Vũ, 43 tuổi, ngụ ấp Dòng Đinh, xã Đại An, huyện Trà Cú.
Về hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, trong khoảng thời gian từ ngày 9 tháng 8 năm 2017 đến ngày 7 tháng 9 năm 2017.
Với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Giám đốc Quỹ tín dụng Đại An.
Nhan Thành Trung đã lợi dụng vị trí, nhiệm vụ được giao để theo dõi, nắm thông tin cá nhân.
Tài sản của khách hàng giao dịch tại quỹ tín dụng.
Thời điểm này, do bị mất cân đối về tài chính nên Trung nhờ Tăng Vinh Quang là cán bộ tín dụng.
Lấy thông tin của một số khách hàng để lập 6 hợp đồng tín dụng, thế chấp tài sản.
Sau đó, Trung giả chữ ký của những người này ký hồ sơ, tạo lòng tin để lãnh đạo.
Và nhân viên Quỹ tín dụng Đại An tin tưởng người vay là có thật.
Thực hiện phê duyệt, giải ngân nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền giải ngân.
Gây thiệt hại cho Quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 870 triệu đồng.
Đối với bị can Tăng Văn Vũ, trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2017, Vũ là cán bộ tín dụng thuộc Quỹ tín dụng Đại An.
Do bị mất cân đối về tài chính, Vũ đã lợi dụng vị trí, nhiệm vụ được phân công.
Thực hiện hành vi lấy thông tin cá nhân, tài sản của 18 người.
Là khách hàng vay vốn, gửi tiền tại quỹ tín dụng để lập 46 hợp đồng tín dụng.
Lập giả hợp đồng thế chấp tài sản, trực tiếp ký giả chữ ký của khách hàng phát sinh trên hồ sơ vay.
Tạo lòng tin để lãnh đạo và nhân viên Quỹ tín dụng Đại An tin tưởng người vay là có thật.
Thực hiện phê duyệt, giải ngân nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền được giải ngân.
Gây thiệt hại cho Quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 9,5 tỷ đồng.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự trong nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Du.
trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nguyên là giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông và nông nghiệp tỉnh An Giang.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Văn Du bị bắt vì đã có hành vi phê duyệt dự toán xây dựng của ba gói thầu.
Áp dụng định mức hao phí vật liệu cát với hệ số 1,22 đối với công tác đắp bao tải cát dưới nước.
Xử lý hố sói bằng xà lan 200T là chưa phù hợp và chưa tuân thủ đúng quy định hiện hành.
Từ đó dẫn đến tăng giá trị dự toán và đơn giá giao thầu của ba gói thầu.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định việc chênh lệch giá trị thanh toán cho nhà thầu tại ba gói thầu.
Dẫn đến gây thiệt hại tạm tính với số tiền là hơn 6 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong tuần qua, các tổ công tác 141 đã phát hiện xử lý 166 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 63 phương tiện và đáng chú ý lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Các tổ công tác 141 phát hiện 16 vụ việc có dấu hiệu vi phạm, bắt giữ 17 đối tượng, tăng vật thu giữ gồm 86 gói.
Nghi là ma túy các loại, 4 bình kim loại nghi có chứa khí N2O.
Hai dao, 5 xe mô tô nghi là xe tang vật, hai giấy phép lái xe nghi không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hai biển kiểm soát xe mô tô là tang vật vụ trộm cắp tài sản, hai cuộn vải và 150 máy hút bụi cầm tay không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vành đai 3 trên cao vào cao tốc Pháp Vân, khi đến khúc cua nhập làn đã bị bật chốt cửa và đổ nhiều két bia ra ngoài.
Tại hiện trường, nhiều chai bia vỡ vụn lăn lóc trên đường khiến cho giao thông bị ùn tắc.
Nhận được thông tin, cán bộ đội cảnh sát giao thông số 14 đã huy động hai tổ tuần tra kiểm soát và 8 cán bộ chiến sĩ đến để phân luồng, phối hợp với người dân, lái xe, thu dọn hiện trường.
Đội cảnh sát giao thông số 14 đã kiểm tra trọng tải container và đo nồng độ cồn ma túy đối với lái xe nhưng không phát hiện vi phạm.
Đến gần 17 giờ chiều cùng ngày, hiện trường cơ bản đã được dọn dẹp xong, tuy nhiên cho đến 18 giờ thì giao thông mới được khôi phục đi lại bình thường.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Quốc Vương, trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, Công an tỉnh Vĩnh Long tiếp nhận nguồn tin có dấu hiệu.
Tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự nên lực lượng đã tiến hành xác minh.
Qua điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hai trường hợp vay tiền của Vương với số tiền cho vay và lãi suất là trên 200 triệu đồng.
Vào ngày 12 tháng 3, công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang khi Vương đang nhận số tiền 10 triệu đồng từ người vay nợ.
Tiến hành khám xét nơi ở của Vương tại phường 5 thành phố Vĩnh Long, lực lượng công an thu giữ số tiền 20 triệu đồng cùng với nhiều tài liệu thể hiện hoạt động cho vay lãi nặng.
Kết quả điều tra, bị can Nguyễn Quốc Vương thực hiện hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất đến 365% một năm, gấp 18 lần mức lãi suất quy định.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa kịp thời phát hiện, ngăn chặn thành công nhóm đối tượng hack tài khoản Facebook lừa đảo chuyển tiền nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 21 tháng 3, Công an phường An Hải Bắc phối hợp với đội cảnh sát hình sự Công an quận Sơn Trà tiến hành kiểm tra hành chính một quán internet trên đường Trần Hưng Đạo.
Qua kiểm tra phát hiện, ba đối tượng gồm Nguyễn Hữu Duy, Nguyễn Văn Sang và Nguyễn Phước Lộc, cùng chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, đang có hành vi sử dụng mạng máy tính để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Qua làm việc, ba đối tượng khai nhận đã vào máy tính để hách tài khoản Facebook của một số người.
Sau đó dùng chính tài khoản đó để gửi tin nhắn cho nhiều người quen trên Facebook đó để mượn tiền và sử dụng tài khoản ngân hàng ảo do các đối tượng mua trên mạng để nhận tiền, chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong quá trình tuần tra bảo vệ chủ quyền biên giới, vùng biển, lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau đã phát hiện một tàu cá vận chuyển trái phép dầu không có hóa đơn chứng từ hợp lệ trên biển.
Trước đó tại vùng biển cách.
Cửa biển sông Đốc 37 hải lý về hướng Tây Nam, phát hiện tàu cá TG 91987 TS do ông Lương Văn Ri, trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Đi trên tàu có 4 thuyền viên hành nghề hậu cần cá.
Lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra tàu cá phát hiện trên tàu có 5 hầm chứa 36 lít chất lỏng màu đen có mùi dầu.
Qua kiểm tra, ông Ri không có các hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số chất lỏng nói trên.
Qua làm việc, ông Ri đã thừa nhận số chất lỏng màu đen trên là dầu đeo.
Ông mua số dầu nói trên từ một tàu lạ trên biển để bán cho các tàu cá của Việt Nam kiếm tiền lời.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án buôn lậu qua biên giới.
Và bàn giao vụ việc cho công an huyện Kỳ Sơn tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó tại khu vực Cộc Trời thuộc bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện ông Nguyễn Hùng Sơn, chú huyện Tân Kỳ.
Vận chuyển 17 con bò không có giấy tờ nhập khẩu, kiểm dịch theo quy định.
Qua điều tra xác minh, trước đó ông Sơn mua 17 con bò sữa đã thải loại tại một trang trại ở Lào.
Và liên lạc thỏa thuận với một đối tượng vận chuyển bằng đường tiểu ngạch qua biên giới.
Với chi phí 1 triệu tiền kíp Lào một con.
Khi đến địa điểm nói trên thì lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ông Sơn khai nhận mục đích mua số bò trên để bán cho các lò mổ ở các tỉnh phía Bắc.